Tối nay 17 tháng 4 tại Văn Miếu Quốc Tử Giám đã diễn ra lễ khai mạc Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ 3 năm 2024.
Tới tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Chuỗi hoạt động của Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ ba năm 2024 được tổ chức từ ngày 17 đến ngày 21 tháng 4.
Với các thông điệp như sách hay cần bạn đọc, sách quý tặng bạn, tặng sách hay mua sách thật, sách hay mắt đọc, tai nghe.
Trong khuôn khổ lễ khai mạc đã diễn ra triển lãm các bộ sách quý về di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Ảnh và sách về đất nước con người Việt Nam trên những phiên bản điện tử hiện đại và các ấn bản trực tiếp.
Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ ba được tổ chức với đầy đủ không gian giới thiệu.
Quảng bá sách của khoảng 60 đơn vị và cung cấp cho bạn đọc trên 40.000 đầu sách có giá trị.
Ngoài ra, tại hội sách sẽ có nhiều sự kiện tọa đàm, giới thiệu sách, giao lưu tác giả tác phẩm.
Chương trình nghệ thuật tiêu biểu nhằm cung cấp cho bạn đọc và du khách tham quan nhiều trải nghiệm thú vị.
Thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân đến với hội sách.
Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Sáng nay tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, Thủ tướng Phạm Minh Chính dự gặp mặt tri ân chiến sĩ Điện Biên.
Thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với tỉnh Điện Biên tổ chức.
Điện Biên Phủ là một thung lũng lòng chảo rộng lớn ở vùng rừng núi Tây Bắc.
Có vị trí chiến lược quan trọng đối với chiến trường Đông Dương và cả Đông Nam Á.
Thấy rõ vị trí quan trọng này, năm 1953, thực dân Pháp cho quân.
Dù và không ngừng tăng thêm binh lực, vũ khí, trang thiết bị quân sự.
Xây thêm nhiều công sự, đồn lũy, biến Điện Biên Phủ thành một tập đoàn cứ điểm quân sự mạnh nhất Đông Dương.
Một pháo đài bất khả xâm phạm.
Đánh giá đúng tình hình và âm mưu, thủ đoạn của địch.
Tháng 12 năm 1953, Bộ Chính trị đã sáng suốt quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp được chỉ định làm chỉ huy trưởng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh xác định chiến dịch này là một chiến dịch rất quan trọng.
Không những về quân sự mà cả về chính trị, không những đối với trong nước mà đối với quốc tế.
Vì vậy, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân phải hoàn thành cho kỳ được.
Với tinh thần tất cả vì mặt trận, tất cả cho tiền tuyến, tất cả để chiến thắng.
Sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc được phát huy cao độ với ý chí quật cường.
Đảng ta đã lãnh đạo quân và dân cả nước đoàn kết đồng lòng.
Dồn sức người, sức của để Điện Biên Phủ.
Trở thành chiến thắng quyết định, đập tan dã tâm xâm lược của các thế lực đế quốc, thực dân.
Góp phần quan trọng cho cách mạng, cho dân tộc Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định, chiến thắng Điện Biên Phủ, chiến thắng của bản lĩnh.
Trí tuệ và chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam, của lương tri và phẩm giá con người.
Được thể hiện bằng sự lãnh đạo chỉ đạo chiến lược đúng đắn, sáng tạo.
Tài tình của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh, tài thao lược của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Và các tướng lĩnh, cán bộ chiến sĩ trên chiến trường.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các cấp, các ngành, các địa phương tiếp tục thực hiện thật tốt.
Chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, đẩy mạnh hơn nữa công tác chăm sóc.
Thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính mong các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến không ngừng phát huy truyền thống, ý chí tự lực tự cường.
Tiếp tục cống hiến sức lực, trí tuệ, luôn là tấm gương sáng, tạo động lực.
Truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ nói theo.
Nhân dịp này, lãnh đạo Đảng và Nhà nước đã trao 270 xuất quà.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tặng 2 triệu đồng một chiến sĩ và Thủ tướng Chính phủ.
Tặng quà vật phẩm cho các đại biểu là chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
điện biên phủ
Trước đó, tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia A1, thành phố.
Phủ, tỉnh Điện Biên, trong không khí trang nghiêm xúc động, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Và lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương, các tổ chức chính trị xã hội đã đến dâng hoa.
Dâng hương và dành phút mặc niệm tưởng nhớ công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc nhân dân.
Nghĩa trang liệt sĩ A1 là một chứng nhân lịch sử nhắc nhở thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.
Luôn noi gương và ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ, truyền thống anh hùng cách mạng của cha anh.
Để phấn đấu lao động, học tập và rèn luyện mọi mặt xây dựng quê hương Điện Biên Phủ giàu đẹp.
Sáng nay, tỉnh Hà Tĩnh long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 120 năm ngày sinh cố Tổng Bí thư Trần Phú.
Ngày 1 tháng 5 năm 1904, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gửi lãng hoa kính dâng.
Tham dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Và đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Trần Phú, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà lãnh đạo trẻ tuổi đầy tài năng của Đảng.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam.
Cuộc đời hoạt động cách mạng của Tổng Bí thư Trần Phú từ khi giác ngộ lý tưởng đến khi giữ cương vị Tổng Bí thư của Đảng chỉ gần 10 năm.
Nhưng đồng chí đã để lại di sản vô cùng quý báu với những bài học sâu sắc cho Đảng và sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu được thưởng thức chương trình nghệ thuật Hãy giữ vững chí khí chiến đấu với ba chương.
Gồm chương 1 Khí phách Hồng Lam, chương 2 Người Cộng sản Kiên Trung, chương 3 Quê hương vang mãi lời Anh.
Trước đó, đồng chí Trương Thị Mai cùng các đồng chí đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và tỉnh Hà Tĩnh.
Đã đến dâng hoa tại khu mộ Tổng Bí thư Trần Phú ở xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ.
Cùng ngày, đồng chí Trương Thị Mai đã đến dâng hương tại khu lưu niệm cố Tổng Bí thư Hà Huy Tập.
Đền thờ cố Tổng Bí thư Lê Duẩn tại huyện Cẩm Xuyên và khu di tích ngã ba Đồng Lộc, Can Lộc.